Vâng, thưa quý vị khán giả, trong cuộc chiến với dịch bệnh Covid-19 thì mục tiêu trước hết, trên hết và quan trọng nhất được Đảng, Chính phủ đặt ra đó là bảo vệ sức khỏe và an toàn tính mạng của nhân dân.
Vào thời điểm này thì yêu cầu cấp thiết là phải thực hiện nghiêm các biện pháp giãn cách xã hội và muốn thực hiện được tốt thì phải lo được đời sống của nhân dân để người dân yên tâm ai ở đâu ở yên đấy.
Việc này thì không chỉ cần sự nỗ lực của các cấp chính quyền mà còn cần sự san sẻ, chung tay của cả cộng đồng trên tinh thần đùm bọc lẫn nhau, bầu ơi thương lấy bí cùng.
Thấu hiểu khó khăn của người dân, những ngày này, lực lượng công an cả nước cũng đang chung tay hỗ trợ những phần quà, phần lương thực thực phẩm thiết yếu cho người dân.
Cùng với các ngành chức năng khác, lực lượng công an đang san sẻ để tiếp thêm sức giúp người dân, đặc biệt là những người khó khăn vượt qua dịch bệnh. Bên công an bên.

Của chúng ta cũng như quân đội của chúng ta tham gia rất là tích cực và đóng góp một phần rất là to lớn vào cái sự nghiệp mà chăm lo cho đời sống nhân dân và để mà ổn định cái đời sống của người dân ở mọi miền đất nước.
Trong suốt làn sóng dịch lần thứ tư này, nhiều cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp với cái tâm và tấm lòng thiện nguyện đã huy động các nguồn lực để hỗ trợ người dân, đặc biệt là người nghèo, người già, phụ nữ và trẻ em, nhóm người yếu thế, người dễ bị tổn thương.
Người góp sức.
Người góp của, người kết nối với nhiều cách làm khác nhau, song tất cả đều hướng đến mục tiêu không để ai bị bỏ lại phía sau.
Cũng mong muốn là truyền tải cái thông điệp là tấm lòng mùa dịch san sẻ yêu thương cùng thành phố đồng lòng chống dịch. Và như vậy thì là một tháng sau nữa thành phố chúng ta sẽ cơ bản kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Thấy những người thuê trọ họ cũng khó khăn, dịch bệnh nó kéo dài cho nên là cũng tự nguyện để bớt tiền phòng trọ.
Công nhân họ ở đây họ sống được cho yên tâm.
Ví dụ như là hội đồng hương. Đấy, tôi thấy hội đồng hương một số tỉnh họ làm cũng rất tốt. Rồi là tổ chức hội đồng các cái dòng họ, thế rồi những cái hội đồng môn, rồi rất là nhiều những cái tổ chức hiện nay có đấy.
Thì đây chính là lúc tốt hơn bao giờ hết là phát huy vai trò của các cái tổ chức, thì mỗi người góp một chút, chung tay chung sức thì mới giải quyết được. Nó phải làm sao đó nó lan tỏa rộng.

Nhiều ứng dụng công nghệ như SOS Map, Gọi Đò ơi hay Zalo Connect cũng đã được cộng đồng phát triển nhằm kết nối và phân bổ hiệu quả nguồn lực thiện nguyện, kịp thời giúp đỡ các trường hợp khó khăn, đúng người, đúng lúc.
Có thể thấy, trong dịch bệnh, tình dân tộc, nghĩa đồng bào lại được thể hiện rõ nét hơn bao giờ hết.
Chúng tôi rất là mong đối với nhân dân ở các cái tỉnh đang bị ảnh hưởng nặng nề của dịch bệnh tin tưởng.
Vào cái chủ trương đúng đắn của Đảng, Nhà nước, cũng như là tin tưởng vào cái sự đồng hành luôn luôn chia sẻ của mặt trận và các cái tổ chức chính trị xã hội, để không để cho bất cứ một người dân nào khó khăn mà không được quan tâm, không được chia sẻ, để rồi chúng ta cùng chung một ý chí, cùng chung một quyết tâm.
Có như vậy thì chúng ta mới chiến thắng được cái dịch bệnh Covid-19.
Chúng ta thấy rằng là nếu như mà không có một cái gọi là sức sống văn hóa.
Trường tồn nếu như không có một cái tính cộng đồng sâu sắc, nếu không có sự thống nhất chỉ đạo từ Đảng, Nhà nước đến các địa phương, không có sự phối kết hợp giữa các lực lượng chính trị, các cái gọi là các tổ chức quần chúng với lại nhân dân, và nếu nhân dân không thực sự đoàn kết và theo sự chỉ đạo của Đảng, Nhà nước thì rõ ràng là cái công cuộc phòng chống dịch của chúng ta sẽ không đạt được những cái thắng lợi rực rỡ như thời gian vừa qua.

Tinh thần tương thân tương ái, đùm bọc lẫn nhau sẽ trở thành sức mạnh đoàn kết để tất cả cùng đồng sức đồng lòng vượt qua khó khăn và chiến thắng dịch bệnh.
Chiến thắng dịch bệnh là chiến thắng của nhân dân.